Tan đi. Thời tiết trở lại với quy luật vốn có, đó là những cơn mưa nhỏ, mưa phùn mang sắc xuân đang xuất hiện ở các tỉnh thành miền Bắc.
Nguyên nhân vẫn là do khối không khí lạnh suy yếu và di chuyển lệch biển, tiếp tục giữ đới gió đông ẩm thổi từ biển vào.
Vì thế mà trong đêm nay và cả ngày mai, ở trên khắp Bắc Bộ thời tiết chủ đạo vẫn là mây nhiều, mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù trộn lẫn xảy ra ở trên diện rộng.
Trong đó thời điểm đêm và sáng là lúc mưa nặng hạt, sương mù dày nên tầm nhìn xa nhiều khu vực ở Bắc Bộ sẽ bị giảm mạnh xuống dưới 1 km.
Vì thế, để đảm bảo an toàn khi tham gia giao thông, các phương tiện nên sử dụng đèn sương mù.
Ngoài ra do độ ẩm cao, do vậy mặt đường sẽ trơn trượt, người dân cần hết sức chú ý khi lưu thông trong thời điểm này.
Đến trưa và chiều mai mưa ở các tỉnh miền Bắc tạm giảm, trời dù không có nắng nhưng nhiệt độ cũng tăng nhẹ lên mức từ 21 đến 23 độ.
Riêng khu vực hai tỉnh là Lai Châu và cả Điện Biên còn có khả năng hứng nắng nhẹ.
Vì thế nền nhiệt cao nhất ngày mai ở hai tỉnh Tây Bắc này sẽ tăng lên mức từ 24 đến 25 độ.
Không khí lạnh suy yếu nhưng đới gió đông vẫn còn duy trì.
Vì thế mà trong đêm nay và sáng ngày mai, một dọc các tỉnh miền Trung từ Thanh Hóa trở vào đến tận Bình Định, trời vẫn còn mây nhiều và rải rác có mưa.
Trong đó các tỉnh thành như Thừa Thiên Huế, Quảng Nam và cả Đà Nẵng đêm nay vẫn có khả năng xảy ra những điểm.
Mưa vừa mưa to với lượng mưa phổ biến trong khoảng từ 10 đến 20 mm.
Sang ngày mai mưa tạm giảm nhưng mây thì vẫn che phủ, vì thế mà nền nhiệt ở miền Trung ít biến động.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ giao động trong khoảng từ 21 đến 23 độ.
Xuống tới Đà Nẵng đến Bình Định, nhiệt độ tăng lên mức từ 24 đến 27 độ.
Và từ Phú Yên trở vào đến Bình Thuận, biên độ nhiệt sẽ giao động trong khoảng từ 27 đến 29 độ.
Đới gió đông cũng có tác động đến thời tiết Tây Nguyên.
Làm cho khu vực này trong đêm nay trời nhiều mây, ngày còn nắng yếu nên nhiệt độ ở Tây Nguyên cũng không cao.
Phổ biến chỉ từ 27 đến 29 độ.
Riêng các tỉnh Nam Bộ nằm ngoài vùng tác động của gió đông và không khí lạnh.
Nên trời tạnh giáo, nắng từ sớm và nhiệt độ cao nhất ngày mai phổ biến ở mức từ 32 đến 33 độ.
Trên biển, bão số 1 tan đi, thời tiết các vùng biển cũng chuyển tốt.
Ở hai huyện đảo là huyện đảo Hoàng Sa và huyện đảo Trường Sa, mưa rông chỉ còn xảy ra ở một vài nơi.
Gió hướng đông bắc cường độ yếu cấp 4, cấp 5, sóng biển thấp dưới 2 mét, biển lặng.
Nhìn chung thuận lợi cho việc ra khơi trở lại của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.